Lãnh đạo chỉ đạo, quán triệt, cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về đảm bảo an ninh trật tự. Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc cần chỉ đạo các ngành chức năng tích cực vào cuộc nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng chống tội phạm, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh ngăn chặn kịp thời hoạt động chống phá của các thế lực thù địch. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cần phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trọng tâm là phối hợp lãnh đạo chỉ đạo, kiện toàn tổ chức bộ máy công an tỉnh vững mạnh theo nghị quyết 22 NQTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong đó, tiếp tục bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, nhất là các xã phức tạp về an ninh trật tự. Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, chủ
Xây dựng công an xã thị trấn chính quy là chủ trương lớn của Bộ Chính trị.
Đây là nhiệm vụ có ý nghĩa hết sức chiến lược trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhiệm vụ này đã được luật hóa quy định trong Luật Công an Nhân dân năm 2013.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định bố trí công an xã chính quy chính là cách để lực lượng công an được gần dân hơn, nắm chắc tình hình, phục vụ nhân dân tốt hơn, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc hơn.
Với đổi mới phương thức hoạt động để công an xã chính quy thực sự là chỗ dựa của nhân dân, theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Trên tinh thần đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục quan tâm hơn đến xây dựng công an xã chính quy nói chung và triển khai quyết liệt hơn việc điều động, bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng, để lực lượng công an nhân dân tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao trong thời gian tới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm đoàn kỵ binh cảnh sát cơ động thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đóng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Còn trong sáng ngày hôm nay tại Công an tỉnh Lào Cai, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bổ nhiệm Đại tá Lưu Hồng Quảng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai và quyết định về việc nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Đinh Tiến Quân, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai. Phát biểu giao nhiệm vụ tại buổi lễ.
tại lễ công bố thứ trưởng lê quý vương đã trao quyết định của bộ trưởng bộ công an về công tác cán bộ dù bởi lễ có đồng chí thượng tướng lê quý vương ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an

Tại cuộc họp, tiểu ban nội dung tuyên truyền đã tổ chức phân công trách nhiệm chi tiết cụ thể cho từng đơn vị cá nhân thành viên tiểu ban, xây dựng cơ chế chủ trì phối hợp khoa học, đảm bảo nguyên tắc hiệu quả và đề cao tinh thần trách nhiệm của các đơn vị cá nhân được giao nhiệm vụ.
Theo đó, mọi kế hoạch hoạt động đều phải đảm bảo chất lượng và tiến độ các nội dung nhiệm vụ được ban tổ chức phân công theo kế hoạch, đề án tổ chức hội nghị quốc tế.